Đến khoảng 19 h 30 phút, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy cơ bản đã khống chế đám cháy và đưa được nhiều người bị mắc kẹt trong tòa nhà ra ngoài.
Tới bệnh viện cấp cứu. Theo thông tin ban đầu, đã có 15 người được giải cứu và đưa đến bệnh viện.
Trong đó một người được xác định đã tử vong, ba người bị thương nặng, số còn lại đều có biểu hiện ngạt khí.
Hiện công an tỉnh Thanh Hóa vẫn đang tiếp tục nỗ lực giải quyết hậu quả đám cháy và điều tra làm rõ nguyên nhân vụ cháy.
Liên quan đến vụ nổ súng khiến cho hai người tử vong, 5 người bị thương xảy ra vào tối ngày 13 tháng 1 tại Lạng Sơn.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lạng Sơn vừa ra quyết định khởi tố bị can đối với Lý Văn Sắn, 50 tuổi, trú tại huyện.
Tỉnh Lạng Sơn về tội giết người.
Được biết Sắn và chị Hoàng Thị Toán đã ly hôn.
Vào khoảng 21 h ngày 13 tháng 1, Sắn cầm khẩu súng từ phía sau nhà.
Bắn vào cửa sổ của gia đình chị Hoàng Thị Hoài tại thôn Thâm Mò, là em vợ cũ của Sắn.
Sự việc đã khiến cho cháu Phạm Thanh Phong là con trai chị Hoài tử vong tại chỗ.
Khi mọi người trong nhà chạy lên quầy hàng phía trước.
Thì đối tượng vòng lên bắn từ ngoài vào qua cửa sổ phòng ngủ và phòng khách.
Sau đó, Sắn cầm súng sang xưởng làm lốp ô tô.
Của anh Hoàng Quốc Hương là anh trai chị Toán, cách đó 15 mét.
Tiếp tục nổ súng khiến anh Hương tử vong, 5 người khác bị thương.
Nguyên nhân ban đầu được cho là mâu thuẫn tình cảm.
Nhu cầu đi lại và về quê ăn Tết của người dân tăng cao.
Không chỉ bằng đường bộ, số lượng các chuyến bay tại cảng hàng không quốc tế Đà Nẵng cũng tăng đột biến.
Để kiểm soát và ngăn chặn kịp thời hành vi vi phạm pháp luật của các đối tượng.
Lợi dụng tình hình này để trục lợi, lực lượng an ninh hàng không đã siết chặt công tác tuần tra.
Bố trí lực lượng chuyên trách túc trực tại mỗi vị trí cơ yếu.
Đảm bảo an ninh trật tự công cộng, an toàn cho hành khách và chuyến bay.
Lượng khách đến và đi tại cảng hàng không quốc tế Đà Nẵng nhộn nhịp những ngày cuối năm.
Bên cạnh công tác tổ chức, sắp xếp cơ sở hạ tầng, nhà ga sân đổ.
Vấn đề an ninh an toàn cho hành khách cũng được ưu tiên hàng đầu.
Các đối tượng trộm cắp ở bên ngoài biết rằng cái địa bàn này rất khó để thực hiện hành vi trộm cắp.
Thì trong một năm 2019 thì chúng tôi không phát hiện và cũng không một trường hợp nào trộm cắp ở đối tượng.
Từ bên ngoài vào trộm cắp ở tại cảng hàng không quốc tế Đà Nẵng.
Tuy nhiên thì có những trường hợp mà giữa hành khách và hành khách đi thực hiện chuyến bay.
Có thể là cầm nhầm hoặc là cố tình chiếm đoạt tài sản của hành khách khác.
Thì trường hợp đó xảy ra cũng tương đối là nhiều.
Cùng với tổ công tác tuần tra.
Lực lượng an ninh soi chiếu cũng thường xuyên thực hiện tuyên truyền.
Nhắc nhở, hướng dẫn hành khách loại bỏ vật phẩm nguy hiểm khi lên máy bay.
Qua đó phát hiện thu giữ hàng nghìn vật phẩm có tính sát thương, công cụ hỗ trợ.
Vật phẩm dễ cháy nổ, kiên quyết xử lý các trường hợp cố tình cất giấu.
Không để các đối tượng xấu lợi dụng cơ hội vận chuyển những mặt hàng trái phép.
Trước điểm kiểm tra soi chiếu thì có những cái bảng hướng dẫn và những cái bảng thông báo.
Đối với những cái vật phẩm, những cái đồ mà hành khách không được mang lên tàu bay.
Ví dụ như là những vật nhọn hoặc là công cụ hỗ trợ, rồi súng đạn hoặc là những cái đồ mà cấm theo cái quy định.
Trong thời gian tới, cảng hàng không quốc tế Đà Nẵng tăng cường hơn nữa phương tiện, nhân lực.
Luôn nêu cao tinh thần ứng trực 24/24 nhằm xử lý sự cố, tình huống khẩn cấp có thể xảy ra.
Đối với khu vực đậu đổ sẽ được kiểm soát.
Chặt chẽ hơn nhằm đấu tranh với hoạt động biến tướng của dịch vụ Grab.

Quan thanh tra vào để làm việc và xử phạt được. Những biện pháp này không chỉ góp phần nâng cao năng lực quản lý an ninh, bảo đảm an toàn cho hành khách.
Mà còn chuẩn bị chu đáo cho công tác phục vụ các sự kiện chính trị quan trọng và đón xuân Canh Tý 2020.
Đồng thời góp phần quảng bá, gìn giữ hình ảnh thành phố Đà Nẵng bốn An trong mắt du khách trong và ngoài nước.
Trần Thánh Tông, Hà Nội.
Đất nước, các đồng chí là những tấm gương sáng cho cán bộ lực lượng vũ trang học tập. Tôi yêu cầu.
trần thánh tông hà nội
trần thánh tông hà nội
Ở trung tâm thành phố, các tuyến đường tập trung nhiều trung tâm thương mại, khu mua sắm như đường Cầu Giấy.
Tết là hiện các cơ quan đơn vị đang tập trung tổ chức các hoạt động chăm lo cho Tết Nguyên đán 2020. Ủy ban nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh.